Hơn một tháng qua, theo phản ánh của nhiều hộ dân sống dọc tuyến đường ven quốc lộ 91C.
Đoạn từ ngã ba cầu Tôn Đức Thắng thuộc phường 5 đến cầu mới thuộc xã Vĩnh Trạch.
Thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu, tình trạng xe tải chở đất để san lấp mặt bằng.
Tung hoành lưu thông trên tuyến quốc lộ này bất kể ngày đêm.
Đã làm ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân sinh sống ở đây và là nỗi khiếp sợ cho nhiều người tham gia giao thông.
Sau khi mở rộng, nâng cấp tuyến quốc lộ 91C là tuyến đường huyết mạch nối liền từ trung tâm thành phố Bạc Liêu.
Đến thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng đã tạo thuận lợi cho rất nhiều người dân.
Tuy nhiên, đáng lưu ý, hơn một tháng nay, người dân sống ở tuyến quốc lộ 91C và người tham gia giao thông.
Luôn bức xúc bất bình trước tình trạng hàng ngày có hàng trăm lượt xe tải lớn chuyên vận chuyển đất san lấp mặt bằng.
Trên tuyến đường này gây bụi mù mịt trên đường.
Bên cạnh đó, những chiếc xe này chạy với tốc độ cao và làm đất rơi xuống mặt đường bừa bãi, ngổn ngang.
Gây nguy cơ mất an toàn giao thông và tiềm ẩn tai nạn giao thông cho người dân. Đây là cũng như ở ngay cũng như ngay đường này là của tôi là chịu ảnh hưởng nhất có thể đó, chứ không ai mà quá trời luôn rồi, giấc trưa là dữ lắm. Nó.
Từ khi những chiếc xe tải chở đất này xuất hiện, cuộc sống của rất nhiều gia đình bị đảo lộn hoàn toàn.
Nhiều ngôi nhà luôn đóng kín cửa, che bạt ni lông, nhưng vẫn không thể tránh được bụi.
Có ngày bụi đóng dày đặc, người dân liên tục quét bụi nhưng vẫn không xuể.
Mặc dù người dân đã rất nhiều lần phản ánh đến chính quyền địa phương.
Các ngành chức năng của Bạc Liêu.
Nhưng không hiểu sao tình trạng này kéo dài mà không được ngăn chặn, khắc phục.
Chính quyền và các cơ quan chức năng ở Bạc Liêu sớm vào cuộc và xử lý triệt để.
Những hung thần xe tải chở đất này, trả lại một cuộc sống bình yên cho người dân trên tuyến quốc lộ 91C.